Quốc lộ 3B là tuyến đường nối giữa ba tỉnh Lạng Sơn, Bắc Kạn, Tuyên Quang.
Đây cũng là tuyến giao thông huyết mạch của huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua, đoạn đường chạy qua địa bàn hai xã là Ngọc Phái, Yên Thượng của huyện Chợ Đồn.
Xảy ra nhiều điểm sạt lở lớn, đất đá trùm lên hơn nửa mặt đường, gây ách tắc, nguy cơ tai nạn giao thông.
Điều đáng nói là đã nhiều tháng qua, đơn vị quản lý tuyến đường không thể khắc phục.
Vì người dân đòi tiền đền bù đất sạt trượt.
Mời quý vị theo dõi phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Quốc lộ 3B vừa được nhà nước đầu tư 400 tỷ đồng mở rộng nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho giao thương.
Giữa huyện Chợ Đồn và tỉnh Tuyên Quang thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đợt mưa vừa qua, tình trạng sạt lở, trượt đất đá từ các sườn núi xuống mặt đường xảy ra.
Tại hàng chục điểm khiến giao thông khó khăn.
Riêng đoạn đi qua hai xã Ngọc Phái và Yên Thượng còn tới 5 điểm sạt lở lớn.
Với khoảng 90 khối đất đá sạt lở trùm lên mặt đường.
Hiện đoạn đường này vẫn chưa được khắc phục.
Khu vực thôn Nà Mèn, xã Yên Thượng, nửa quả núi sạt lở xuống, trùm hết mặt đường dài khoảng 40 mét.
Mặc dù đã có đoạn đường tạm tránh nhưng do khối lượng đất đá quá lớn.
Che khuất tầm nhìn, nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đơn vị được giao quản lý tuyến đường đã đưa hàng chục máy xúc, máy ủi, ô tô vào khắc phục sạt lở.
Trên tuyến quốc lộ 3B chạy qua hai xã Ngọc Phái và Yên Thượng.
Tuy nhiên nhiều hộ dân không cho khắc phục sạt lở.
Các hộ này yêu cầu đất đai cây cối của bà con sạt lở xuống đường cần phải được thống kê đền bù.
Tôi sẽ chỉ đạo cấp ủy chính quyền tuyên truyền làm rõ cho người dân nhận thức rõ ràng việc do sạt lở thiên tai từ các cái đường giao thông mà ảnh hưởng thiệt hại về đất là không có cái đền bù về tài sản, về đất.
Còn về tài sản thì trước mắt chúng tôi sẽ có so thống kê, kiểm kê.
Nếu như số lượng lớn mà phù hợp theo các quy định, đặc biệt là cái nghị định.
142 thì chúng tôi sẽ xem xét hỗ trợ theo quy định hiện hành.
Theo chính quyền địa phương, để chấm dứt tình trạng sạt lở kéo dài gây khó khăn cho việc đi lại.
Trong thời gian tới, nếu các hộ dân vẫn đòi đền bù sạt lở.
Ủy ban nhân dân huyện Trợ Đồn sẽ chỉ đạo công an huyện.
Nhân dân, dân quân xã bảo vệ hiện trường để đơn vị được giao quản lý tuyến.
Hót dọn khắc phục sạt lở trên tuyến đường này.